Đầu tư công thường là đầu tư vào hạ tầng.
Khi chậm đầu tư những lĩnh vực này, tác động lan tỏa để thu hút đầu tư tư nhân.
Hoặc đầu tư ngoài ngân sách nhà nước bị giảm và chậm lại.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Trong bối cảnh thị trường tiếp tục diễn biến xấu.
Thị trường phái sinh chứng tỏ sức hút với mức thanh khoản.
Gấp đôi thị trường cơ sở.
Tuy nhiên, các chỉ báo tổng hợp cho thấy áp lực bán tiếp tục gia tăng mạnh hơn.
Và cơ hội chỉ số VN30 hồi phục đang thấp dần.
Một lần nữa, thanh khoản thị trường lại lập kỷ lục mới với 82.135 hợp đồng được giao dịch.
Tương đương 8.374 tỷ đồng.
Trong bối cảnh thị trường tiếp tục diễn biến xấu.
Thị trường phái sinh chứng tỏ sức hút với mức thanh khoản gấp đôi thị trường cơ sở.
Khối lượng mở cũng tăng mạnh với 2.573 hợp đồng.
Và lập kỷ lục mới với 12.559 hợp đồng cho thấy sự tham gia ngày càng gia tăng của nhà đầu tư.
Chỉ số VN30 tăng điểm trong phiên và không giữ được quán tính tăng của phiên cuối tuần trước.
Với áp lực bán mạnh hơn vào nửa cuối phiên đưa chỉ số phá vỡ mốc 1.000 điểm.
Đồng thời đóng cửa ở mức thấp nhất trong vòng 3 tuần trở lại đây.
4 tháng đầu năm, Cục Thuế Tp Hcm thu ngân sách đạt 35,57% dự toán.
Và tăng 8,35% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính từ đầu năm.
Đến nay, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành thanh tra, kiểm tra thuế theo kế hoạch tại 5.965 doanh nghiệp.
Kết quả đã phát hiện nhiều vi phạm và đã ban hành quyết định truy thu, phạt với tổng số tiền lên đến 1.064,6 tỷ đồng.
Giảm khấu trừ thuế giá trị gia tăng 196,5 tỷ đồng, giảm lỗ 5.678,2 tỷ đồng.
Và để hoàn thành nhiệm vụ thu quý 2 năm 2018.
Lãnh đạo Cục Thuế thành phố đã yêu cầu các phòng, trung tâm, các chi cục thuế.
Căn cứ vào chương trình công tác trọng.
Tâm trong quý của đơn vị, tình hình quản lý thu trên địa bàn.
Để triển khai các biện pháp quản lý đạt hiệu quả ở mức cao nhất.
Đặc biệt là đối với công trình thanh tra, kiểm tra.
Trong báo cáo mới vừa công bố ngày 18 tháng 5.
Liên Hiệp Quốc dự kiến tăng trưởng kinh tế toàn cầu sẽ đạt 3,2% vào năm 2018 và hai nghìn.
Tương ứng với mức tăng 0,2 và 0,1 điểm phần trăm so với các ước tính trước đó.
Theo báo cáo về tình hình và triển vọng của.
Nền kinh tế thế giới của Liên Hiệp Quốc vào giữa năm hai nghìn.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP dự kiến sẽ tăng hơn 3% trong năm nay và năm 2020.
Chủ yếu là nhờ tăng trưởng ở các nước phát triển và điều kiện thuận lợi cho đầu tư.
Tuy nhiên, những căng thẳng thương mại gia tăng, sự không chắc chắn về chính sách tiền tệ.
Mức nợ cao hơn và căng thẳng địa chính trị gia tăng có thể cản trở tiến bộ đạt được.
Điều này phản ánh sự cải thiện hơn nữa các dự báo tăng trưởng cho các nền kinh tế phát triển.
Do tiền lương cao hơn, điều kiện đầu tư rất thuận lợi và tác động ngắn hạn của các biện pháp kích thích tài chính tại Mỹ.
Tăng trưởng thương mại toàn cầu cũng đã tăng tốc và phản ánh sự gia tăng chung về lượng cầu toàn cầu.
Kinh tế Nhật Bản trong quý 1 năm 2018 vừa qua đã tăng trưởng âm lần đầu tiên trong vòng 2 năm.
Chủ yếu là do sụt giảm nhu cầu tiêu dùng cá nhân.
Theo số liệu chính thức đã được điều chỉnh theo tỷ lệ lạm phát của văn phòng nội.
Được công bố tuần qua, tổng sản phẩm quốc nội GDP của nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
đã giảm 0,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong khi đó thì so với quý 4 năm 2017, GDP của nền kinh tế Nhật Bản giảm 0,2%.
Nhu cầu tiêu dùng cá nhân của Nhật Bản đã chững lại từ sau mức 0,2% của quý 4 năm 2017.
Trong khi đó thì đầu tư vào vấn đề nhà ở cá nhân tiếp tục giảm thêm 2,1% sau khi đã giảm 2,7% trong quý trước.
Lần gần đây nhất, kinh tế Nhật Bản ghi nhận mức tăng trưởng âm là trong quý 4 năm.

Mười năm với GDP giảm 1,1% so với cùng kỳ năm 2014.
Dù đã có nhiều tiến bộ trong quản lý sử dụng vốn đầu tư công.
Song tình trạng chậm tiến độ gây thất thoát lãng phí vẫn còn.
Nếu không có giải pháp cấp bách để đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến tăng trưởng.
Trong khi tỷ lệ vay và áp lực trả nợ công ngày càng tăng cao.
Do vậy, để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Nguồn vốn này cần được giải ngân nhanh, sử dụng minh bạch và hiệu quả.
Năm 2017, giải ngân vốn đầu tư công chỉ đạt 299.507 tỷ đồng.
Chỉ bằng 83,8 kế hoạch nhà nước giao 357.150 tỷ đồng.
Trong đó giải ngân vốn trái phiếu chính phủ chuyển cả từ năm 2016 sang năm 2017.
Chỉ đạt 63.
Tổng vốn đầu tư công theo kế hoạch còn dư hơn 57.600 tỷ đồng.
Tốc độ giải ngân chậm như hiện nay sẽ làm giảm hiệu quả.
Của giải pháp tăng đầu tư công trong gói giải pháp vừa ban hành của chính phủ.
Tăng thanh khoản cho các nhà thầu trong khu vực tư nhân.
Đây được xem như một điểm nghẽn đối với tăng trưởng kinh tế.
Nếu không có giải pháp cấp bách để thúc đẩy tiến độ giải ngân.
Do đó trong thời gian tới, chính phủ cần thực hiện thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Một cách hữu hiệu và thực chất, đồng thời giảm thiểu các thủ tục hành chính.
Đặt thời hạn hoàn thành tiến độ phù hợp.
Thực tế là nó đã gây một hậu quả rất lớn cho xã hội.
Có nghĩa là trong cái bối cảnh tình hình hiện nay là cái ngân sách thì luôn thâm thủng.
Mà nợ công thì có chiều hướng tăng cao.
Một trong những nguyên nhân của nó là do cái đầu tư không có hiệu quả.
Thế thì cụ thể một số dự án, đặc biệt là của Bộ Công Thương.
Thì chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn.
Thế thì nó gây là thất thoát cái tiền của nhân dân.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Thủ tướng Chính phủ đã giao vốn đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020 đạt tỷ lệ khá cao.
Tổng mức kế hoạch 2 triệu tỷ đồng.
Tương ứng hơn 1,642 triệu tỷ đồng.
Chưa bao gồm khoản dự phòng 10%.
Số tiền này được giao chi tiết cho khoảng 9.600 dự án.
Chỉ bằng 50 số dự án của giai đoạn trước.
Trong đó gần 63% là số dự án dự kiến hoàn thành trong giai đoạn này.
Năm dự án của giai đoạn trước tiếp tục được cân đối để thanh quyết toán.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư nêu khó khăn trong triển khai đầu tư công thời gian qua.
Là khả năng cân đối ngân sách nhà nước gặp nhiều khó khăn.
Các địa phương chưa giả soát, cắt giảm, điều chỉnh, phân kỳ đầu tư hoặc bổ sung vốn khác.
Đối với các dự án chưa được bố trí đủ vốn trong kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Cơ chế đối tác công tư chưa hấp dẫn.
Thu hút tư nhân tham gia phát triển hạ tầng dịch vụ công.
Cần phải bóc tách để tìm ra những cái lợi ích nhóm.
Gắn với cái việc mà cố tình thông qua một quyết định đầu tư mà chưa được chuẩn bị kỹ.
Hoặc là xây dựng dựa trên những cái thông số không đảm bảo, hoặc là mang tính chất duy ý chí.
Nói cách khác, chúng ta bóc tách.
Ra để mà xử lý những cái trường hợp liên quan tới cái tư duy nhiệm kỳ.
Trên thực tế, việc thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư không chỉ để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Mà còn để đảm bảo đồng vốn được sử dụng hiệu quả.
Tận dụng tối đa các lợi ích mà dự án sử dụng vốn đem lại.
Theo đó, việc chậm thực hiện dự án sẽ làm tăng 17,6% chi phí mỗi năm.
Trong đó 6,5% do lạm phát và 11,1% do lợi ích của dự án bị mất đi.
Tính trung bình, nếu chậm trễ 2 đến 3 năm sẽ làm tăng chi phí lên đến 50% do phát sinh thâm hụt tài chính.
Điều này càng quan trọng hơn trong bối cảnh từ năm hai nghìn mười.
Các đối tác phát triển như Ngân hàng Thế giới WB, ADB đã và sẽ cắt các khoản vay ưu đãi.
Trong khi các nhà tài trợ khác như Nhật Bản, Hàn Quốc cũng đang theo tiến trình cắt các khoản vay này.
Và thay vào đó là các khoản vay với thời hạn ngắn hơn, lãi suất cao hơn.
Tính đặc thù và cái bối cảnh của mỗi dự án nó rất khác nhau.
Và vì vậy thì chúng ta cũng sẽ phải làm rất thấu đáo.
Theo đúng quy định của pháp luật để làm rõ trách nhiệm của tất cả các cá nhân và các đơn vị tập thể có liên quan.
Để từ đó chúng ta làm rõ ra cái trách nhiệm và có những biện pháp để xử lý theo cái trách nhiệm đó.
Thế nhưng tuy nhiên những cái vấn đề đó thì chúng tôi cho rằng chưa quan trọng bằng cái chỗ là chúng ta sẽ phải rút kinh nghiệm lại.
Từ những cái vấn đề này liên quan đến các cơ chế chính sách, đặc biệt là các khung khổ pháp lý của chúng ta.
Liên quan đến cái quản lý nhà nước, liên quan đến cái quản trị các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhà nước.
Ba năm thực hiện đầu tư công trung ngắn hạn với kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã chỉ ra sự tranh lệch lớn cả về cân đối nguồn vốn và cơ cấu vốn.
Giữa dự kiến kế hoạch giải ngân và khả năng cân đối nguồn vốn dự toán hàng năm.
Để giao kế hoạch và giải ngân vốn đầu tư công.
Để thực hiện thành công nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch đầu tư công.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị chính phủ dự kiến kịch bản giải ngân 2 năm còn lại.
Với các dự án đã có trong kế hoạch để xác định nhu cầu và khả năng giải ngân.
Làm căn cứ giả soát kế hoạch đầu tư công trung hạn, đánh giá dự án tập trung đầu tư.
Dự án đình hoãn, giãn tiến độ, chuẩn bị cho kế hoạch đầu tư công trung hạn hai nghìn hai mươi.
Xây dựng phương án sử dụng 10% nguồn vốn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chính phủ quyết định.
Mục tiêu thiết lập hành lang pháp lý cho các giao dịch thương mại điện tử.
Được tiến hành một cách minh bạch trên cơ sở cạnh tranh lành mạnh.
Qua đó tạo điều kiện để thương mại điện tử phát triển, góp phần nâng cao sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và xây dựng các tập quán thương mại hiện đại cho Việt Nam.
Chỉ số thương mại điện tử 2018 được xây dựng trong bối cảnh sau 20 năm xuất hiện ở Việt Nam Internet.
Đã tác động sâu sắc và toàn diện tới kinh tế xã hội.
Sau giai đoạn hình thành và phổ cập.
Từ năm 2016, thương mại điện tử nước ta đã bước sang giai đoạn phát triển nhanh.
Theo ước tính của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Tốc độ tăng trưởng của thương mại điện tử năm 2017 đạt trên 25.
Và tốc độ này có thể duy trì trong 3 năm tiếp theo.
Hiện tại Việt Nam có hơn 34 triệu người sử dụng smartphone, dữ liệu từ Facebook và Tencent.
Trong đó 29% người mua hàng thực hiện giao dịch online thông qua mobile.
Vì vậy mà xu hướng thương mại điện tử trên nền tảng di động.
Là điều tất yếu.
Theo đó, giải pháp thanh toán di động sẽ trở thành sân chơi mới trong năm 2015.
Tiền mặt không còn là mục tiêu của những ông lớn trong lĩnh vực thương mại điện tử. Về bản chất hiện nay các cái mô hình kinh doanh trên mạng chẳng hạn là một số cá nhân họ làm, một số doanh nghiệp họ cũng làm. Và đương nhiên chúng ta đã thấy.
vì vậy mặt xu hướng thương mại điện tử sẽ trở thành sân chơi mới trong năm hai nghìn mười tám
và cụ thể để điều chỉnh các quan hệ thương mại điện tử.
Nếu như chúng ta thiếu đi một cơ sở pháp lý vững chắc cho thương mại điện tử hoạt động.
Thì các doanh nghiệp và người tiêu dùng sẽ rất lúng túng trong việc giải quyết các vấn đề có liên quan.
Và về phía các cơ quan nhà nước cũng sẽ rất khó có cơ sở để kiểm soát được các hoạt động kinh doanh thương mại điện tử.
Hơn thế nữa, thương mại điện tử là một lĩnh vực mới mẻ, cho nên tạo được niềm tin cho các chủ thể tham gia.
Vào các quan hệ thương mại điện tử là một việc làm có tính cấp thiết mà một trong những hạt nhân.
Là phải tạo ra được một sân chơi chung với những quy tắc được thống nhất một cách chặt chẽ. Đôi khi khuôn khổ pháp lý của chúng ta thì cũng còn có những cái hạn chế.
Cho nên ứng dụng công nghệ mới vào trong những cái dịch vụ tiêu dùng hàng ngày thì đôi lúc cũng còn có những cái điểm khó khăn. Ví dụ như là như thế nào là một cái hóa đơn điện tử được chấp nhận để kê khai thuế chẳng hạn, thì đôi khi cũng vẫn còn có những cái hiểu biết chưa đầy đủ của doanh nghiệp, cho nên đôi khi họ cũng không sẵn sàng chấp nhận những dịch vụ mới như vậy. Thì phần nào đó là cũng là một cái hạn chế của cái cơ chế hiện có. Tất nhiên là khó khăn về việc thay đổi hành vi người tiêu dùng sẽ là khó khăn lớn nhất.
Bởi vì mặc dù mới và văn minh và hiện đại và thuận tiện hơn nhưng ban đầu thì mọi người sẽ chưa nhận ra.
Và mọi người có thể cũng dù là có nhận ra thì cũng sẽ mất nhiều thời gian để thay đổi.
Thông thường thì thay đổi hành vi của người tiêu dùng thì rất là tốn kém thời gian và đặc biệt là chi phí.
Hiện quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam khoảng 5 tỷ đô la Mỹ tính tới cuối năm 2000.
Bằng khoảng 1 phần 25 so với mức 120 tỷ đô la Mỹ của thị trường Nhật Bản.
Tuy nhiên thì nếu xét về tăng trưởng thì Việt Nam là một trong số thị trường có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Hiện tốc độ tăng trưởng lĩnh vực thương mại điện tử của Việt Nam khoảng 35%, cao gấp 2,5 lần Nhật Bản.
Do đó, các chuyên gia nhìn nhận mặc dù vẫn còn những thách thức, đặc biệt là trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Và sự phát triển của công nghệ cho phép doanh nghiệp nước này dễ dàng bán hàng trực tuyến ở các nước khác.
Nhưng thương mại điện tử tại Việt Nam vẫn là một nền tảng tiềm năng cho các doanh nghiệp trong nước.
Trong đó có cả các doanh nghiệp khởi nghiệp.